Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tiếp nhận ủng hộ từ ông Park Hang-seo, huấn luyện viên trưởng của đội tuyển bóng đá Việt Nam đối với công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn tin tưởng điều này sẽ tạo nên sức mạnh lan tỏa trong cộng đồng người hâm mộ, từ đó sẽ có thêm nhiều nguồn lực để cùng Đảng, Chính phủ, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam quyết tâm đẩy lùi dịch bệnh.
Trao số tiền ủng hộ là 5.000 đô la Mỹ, huấn luyện viên Park Hang-seo mong muốn đóng góp một phần nhỏ bé cùng chính phủ, Bộ Y tế Việt Nam hỗ trợ những người đang ngày đêm phòng chống dịch, những người đang điều trị và ở các khu cách ly, đặc biệt là giúp đỡ những người đang chịu ảnh hưởng trực tiếp về kinh tế do dịch COVID-19 gây ra.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn cho biết, toàn hệ thống chính trị và toàn dân đang nỗ lực hết mình trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Hiện Việt Nam chưa có ca tử vong.
Mọi việc vẫn đang trong tầm kiểm soát.
Trong công tác này, toàn dân đồng lòng, số tiền ủng hộ và nhắn tin ủng hộ đã lên đến 600 tỷ đồng.